Thu giữ trên chục xe các loại. Chỉ trong thời gian ngắn, 8 đối tượng trong nhóm trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Trần Văn Thời do Võ Văn Lâm, hay còn gọi là Lâm Khùng, chú huyện Trần Văn Thời cầm đầu đã lần lượt bị bắt giữ.
Chúng thường chia ra mỗi phương tiện từ 1 đến 2 đối tượng đi trên các tuyến lộ, sau đó phát hiện thấy xe để ngoài lộ hoặc là trước nhà không có người trông coi thì chúng nhanh chóng tiếp cận, dùng dụng cụ cạy khóa rồi lấy xe tẩu thoát.
Theo hồ sơ, đối tượng cầm đầu băng trộm trên là Võ Văn Lâm, là đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tính đến thời điểm hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời đã tiến hành thu giữ 17 xe máy các loại.
Hầu hết các xe sau khi bị trộm đều bị bọn chúng thay đổi kết cấu, hình dáng, sửa đổi số khung, số máy.
Nhờ các cấp lãnh đạo công an huyện thì tố giác tội phạm mà sự xảy ra mà mất mát của quần chúng nhân dân mà công an mà bắt được cũng rất mừng, hoan nghênh.
Công an các cấp lãnh đạo cũng quan tâm đối với dân mà mất được chiếc xe kiếm được không mừng với trời lắm.
Để tránh thiệt hại mất mát tài sản, người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Xe phải được để nơi dễ quan sát, trong nhà và đặc biệt cần khóa cẩn thận, tránh tạo điều kiện cho đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Sự chủ quan lơ là cảnh giác của người dân luôn là điều kiện tốt.
Để cho bọn tội phạm lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Mặc dù lời nhắc nhở cảnh báo liên tục được đưa ra, tuy nhiên nhiều người dân vẫn còn chưa nâng cao tinh thần cảnh giác để tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Để góp phần giữ gìn an ninh trật tự, giữ gìn bình yên thôn xóm, người dân cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan công an trong phát hiện tố giác tội phạm.
Đặc biệt phải tự nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình, không để kẻ gian lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng Lê Quý Cao, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 18A4 Đồng Tâm, phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Trần Tuấn Quang, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Mỹ Trọng, xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Bên cạnh đó, Công an huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã số 100 ngày 12 tháng 9 năm 2002 đối với đối tượng Phạm Văn Tuân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Liêm Hải, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định, cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 23 tháng 7, tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 7 giờ ngày 23 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17.
Độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 150 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 24 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 110,0 độ Kinh Đông, ngay.
Trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 108,8 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Nam Định, Hà Tĩnh khoảng 340 km về phía đông đông nam.
Tiếp theo là tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 3 có tên quốc tế là Roke.
Hồi 7 giờ ngày 23 tháng 7, vị trí tâm bão số 3 ở vào khoảng.
22,3 độ Vĩ Bắc, 114,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía Nam Đông Nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão số 3 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km, đi vào đất liền phía nam của tỉnh Quảng Đông Trung Quốc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Và xin kính chào tạm biệt.